Thưa quý vị, bản tin vào sáng ngày hôm nay 14 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết.
Có thêm 92 ca mắc covid mười chín tại 8 tỉnh thành phố.
Trong đó một ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh.
Và 91 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh 30 ca, Bắc Giang 23 ca.
Tiền Giang 14 ca, Hà Tĩnh 10 ca, Bắc Ninh 9 ca, Bình Dương 4 ca và Bắc Cạn 1 ca.
Trong đó thì có 73 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Đến nay thì Việt Nam có tổng cộng 8.993 ca ghi nhận trong nước và 1.637 ca nhập cảnh.